Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 67 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực dầu khí.
Kinh doanh xăng dầu và khí. Theo đó thì phạt tiền từ 60 đến 100 triệu đồng đối với hành vi thực hiện.
Cách pha trộn hoặc đưa các chất khác vào xăng dầu để trục lợi.
Theo quy định hiện hành đang áp dụng, phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng đối với cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu bị tẩy xóa, sửa chữa.
Nghị định số mới đã nâng mức phạt đối với hành vi này lên từ 40 đến 60 triệu đồng.
Đây cũng là mức phạt đối với hành vi tự điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu không đúng thời điểm thương nhân đầu mối.
Hoặc thương nhân phân phối xăng dầu quy định. Mức phạt từ 80 đến 120 triệu đồng áp dụng đối với hành vi.
Kinh doanh xăng dầu khi không có giấy xác nhận đủ điều kiện làm tổng đại lý kinh doanh xăng dầu.
Hoặc đã bị tước, bị thu hồi, cho thuê, cho mượn giấy xác nhận.